Những ngày qua, người dân ấp 1 xã Hướng Thọ Phú, thành phố Tân An, tỉnh Long An hoang mang.
Vì xuất hiện xe bồn chạy trên cao tốc tp hcm Trung Lương.
Đến đoạn km số 33 200 ngay vực kênh Ba Viên và kênh 7 nằm ven đường cao tốc.
Thì rừng xả chất lỏng màu trắng ngà, sủi bọt và có mùi rất khó chịu xuống hai kênh thủy lợi nội đồng.
Những ngày qua, người dân có đất sản xuất nông nghiệp dọc theo hai bờ kênh Ba Viên và Bảy Ngay.
Đang rất lo lắng trước tình trạng xe bồn dừng trên cao tốc rồi xả chất thải xuống kênh, bốc mùi hôi thối.
Làm cá trong kênh chết, cỏ dưới dòng kênh cũng chết trắng.
Nhiều người dân trồng hoa màu phát hiện đã gấp rút dùng máy bơm nước bị nhiễm chất lạ ra khỏi ruộng để đề phòng nguy cơ thiệt hại.
Vừa xác định thấy chất đổ mà trong nguồn nước mà kinh của tôi thì nó lan tràn.
Giờ tôi có múc hai can ra để tôi cho ngành chức năng thí nghiệm thử coi chất độc hại như thế nào. Nó hôi.
Thật là hôi, tôi múc hai canh là tôi muốn ngất xỉu vậy.
Sau khi phát hiện sự việc xảy ra, người dân đã báo ngay cho chính quyền địa phương.
Ủy ban nhân dân xã Hướng Thọ Phú đã huy động máy xúc, đắp đập, chặn dòng chảy hai đầu.
Ngành tài nguyên môi trường đã lấy mẫu gửi cơ quan xét nghiệm tại thành phố Hồ Chí Minh để xác định thành phần chất lạ.
Đồng thời đưa xe bồn đến hút 78 mét khối nước dưới dòng kênh bị nhiễm chất thải độc lạ để tiêu hủy.
Hiện tại Phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Tân An, Sở Tài nguyên và Môi trường cùng Cảnh sát môi trường đã vào cuộc xác minh làm rõ.